Diễn đàn thương mại điện tử 2019 đã được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là cơ hội lớn cho các doanh nghiệp tiến lên bước mở rộng quy mô.
Có thể kỳ vọng về sự bùng nổ của thương mại điện tử Việt Nam trong năm 2020.
Với chủ đề Scaling Up, chương trình toàn cảnh thương mại điện tử Việt Nam 2019 VOBF năm nay.
Được đánh giá là bắt kịp xu hướng của sự phát triển công nghệ.
Cũng như đưa ra một cách chủ động về sự thay đổi đó.
Chương trình thu hút sự quan tâm của các doanh nghiệp với các chủ đề nóng hiện nay.
Như xu hướng tiêu dùng online, offline, con đường mở rộng thị trường bán hàng trong nước, vươn ra toàn cầu.
Bên cạnh đó, tại hội nghị này, doanh nghiệp cũng được lãnh đạo bộ ngành liên quan chia sẻ phổ biến.
Về các chính sách quản lý trong thương mại điện tử để từ đó nắm rõ chính sách kinh doanh hiệu quả.
Trong khuôn khổ diễn đàn, Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam VECOM cũng công bố chương trình.
Ngày của làng dừa Bến Tre, dự án đầu tiên trong chương trình phát triển thương mại điện tử bền vững.
Do Vcom phối hợp với Lazada triển khai.